Thưa quý vị, với tốc độ tiêm phủ vaccine nhanh, hiệu quả và kinh nghiệm ứng phó với đại dịch COVID-19.
Thì Việt Nam có cơ sở để tự tin nối lại các hoạt động văn hóa du lịch, đáp ứng đời sống tinh thần.
Nhu cầu vui chơi giải trí của người dân.
Tuy nhiên, do biến thể mới BA2 của biến chủng Omicron có tốc độ lây lan nhanh.
Số ca mắc mới tại nhiều tỉnh thành trên cả nước vẫn gia tăng.
Và tại các cơ quan công sở như là trường học và các điểm du lịch.
Việc phòng dịch được triển khai ra sao thì xin mời quý vị theo dõi phóng sự ngắn ngay sau đây.
Theo ghi nhận tại các trường học, số ca F0 trong cán bộ, giáo viên, nhân viên và học sinh giảm mạnh trong thời gian gần đây.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn cho các em học sinh thì nhà trường vẫn phải xây dựng kế hoạch phòng chống dịch.
Như vật tư thuốc men, diễn tập và xử lý khi ghi nhận F0, vệ sinh và khử khuẩn trước và sau buổi học.
Cái việc đầu tiên nhà trường phải làm đó là công tác phòng chống dịch.
Thì chúng tôi đã xây dựng cái phương án dựa trên các văn bản chỉ đạo của Bộ Y tế.
Cho đến bây giờ thì phải nói là chúng tôi.
Có cái tâm thế về mặt y tế là chúng tôi đã sẵn sàng.
Về mặt chuyên môn thì chúng tôi đã xây dựng kịch bản hai phương án từ đợt trước rồi.
Và đến bây giờ chúng tôi không bị lúng túng và chúng tôi sẵn sàng vào cuộc.
Và rất là vui mừng khi được đón các con trở lại trường.
Đến thời điểm này, các khu điểm du lịch tại thủ đô Hà Nội đã bắt đầu sôi động trở lại.
Để phục vụ du khách trong dịp cao điểm hè.
Thành phố Hà Nội đã xây dựng chuỗi sản phẩm du lịch gắn với thế mạnh của từng địa phương.
Bên cạnh đó, công tác phòng dịch cũng được ngành du lịch thủ đô đặc biệt chú trọng.
Khi tại mỗi điểm du lịch đều bố trí khu cách ly riêng.
Đối với các du khách chẳng may khi tham gia tham quan du lịch thì có bị nhiễm hoặc nghi nhiễm F0.
Thì sẽ được cách ly và có xử lý theo phương án đã được phê duyệt.
Đơn vị mà lữ hành cũng như điểm đến thì họ cũng phải là tập huấn cho đội ngũ là nhân viên của mình.
Là có cái tinh thần chia sẻ, động viên, hỗ trợ.
Cho du khách bị F0.
Tuy vậy, do hầu hết người dân đều đã mắc COVID-19 nên đang xuất hiện những tâm lý chủ quan với dịch bệnh.
Tại nhiều điểm công cộng, các khu vui chơi, rất nhiều người không đeo khẩu trang, thậm chí vô tư tụ tập đông người.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo nhiều khả năng sẽ tiếp tục xuất hiện các biến thể mới.
Nếu như các quốc gia tiếp tục tiêm mũi tăng cường cho công dân nước họ.
Thay vì chia sẻ vaccine với những nước có nhiều người chưa được tiêm bất kỳ mũi vaccine phòng covid nào.
Còn tại Việt Nam, tỷ lệ tiêm chủng đạt mức cao nhưng vẫn cần phải tiếp tục bao phủ đối với các đối tượng có nguy cơ cao.
Vậy chúng ta cần phải chuẩn bị kỹ lưỡng nhằm chủ động kiểm soát rủi ro.
Bảo đảm thích ứng an toàn linh hoạt trong điều kiện bình thường mới.
Ngay sau đây, phóng viên INTV có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Vâng thưa ông, thì hiện nay các hoạt động đã mở cửa trở lại theo tinh thần là thích ứng.
Linh hoạt, kiểm soát tốt dịch bệnh COVID-19 theo tinh thần nghị quyết 128 của chính phủ.
Tuy nhiên thì hiện nay số ca mắc mới vẫn gia tăng do biến thể BA.2 của.
Biến chủng Omicron vẫn còn gia tăng mạnh.
Vậy thì ông có thể cho biết là biến chủng này nó nguy hiểm ra sao ạ?
Riêng về cái Covid 19, Sars CoV 2 thì nó cũng phải đến mấy chục biến chủng khác nhau.
Nhưng người ta quan tâm tới những cái biến chủng người ta gọi là biến chủng đáng quan ngại.
Ví dụ như là chúng ta đã chứng kiến biến chủng Alpha.
Thế rồi biến chủng beta, rồi gamma.
Thế rồi Delta, Delta dịch xảy ra ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thế rồi hiện nay là Omicron.
Thế thì cái của Omicron thì đặc biệt là nó lây lan nhanh hơn nhiều so với các cái biến chủng trước đây.
Ví dụ như lây lan nhanh hơn của Delta là khoảng 30%.
Thế và cái việc mà Omicron thì nó cũng qua hai cái biến chủng rồi.
Nghĩa là biến chủng BA.1 và hiện nay là BA.2 ở Việt Nam.
Và cái chủng BA.1 cũng chủng BA.2 là nó đang lưu hành và chiếm cái ưu thế trên ở Việt Nam.
Mà nó thay thế cái chủng Delta trước đây.
Thế và hiện nay ở trên thế giới thì các bạn biết là nó lại còn xuất hiện thêm cái biến chủng là biến chủng XE.
Là nó lai giữa cái biến chủng BA.1 và BA.2.
Phần lớn là những cái ca bệnh thì nó có những cái không triệu chứng này hoặc triệu chứng nhẹ này.
Bởi vì chúng ta cũng đã tiêm vaccine.
Thế nên tôi nghĩ rằng là chúng ta cũng không nên lo lắng quá.
Nhưng mà cũng không chủ quan, bởi vì rằng là nó lây lan nhanh như thế.
Mà nếu như chúng ta không kiểm soát tốt dịch bệnh.
Nó dẫn tới những hiện tượng quá tải hệ thống y tế.
Dẫn tới cái việc mà bệnh nhân chuyển nặng cao và dẫn đến cái tử vong cao.
Mà đấy là cái mà không mong muốn, và cái tinh thần nghị quyết của 128 là làm sao chúng ta chấp nhận có những ca nhiễm trong cộng đồng.
Nhưng cái số mắc nó không cao quá và không bị chuyển nặng nhiều.
Không quá tải hệ thống y tế và không để tử vong cả.
Như ông vừa chia sẻ thì có thể thấy là biến chủng Omicron thì nó sẽ thay đổi theo từng giai đoạn phải không ạ?
Tuy nhiên thì trong thời gian gần đây.
Khi mà mọi hoạt động văn hóa kinh tế đã bình thường trở lại.
Thì người dân tham gia các hoạt động thì cũng còn khá chủ quan.
Tại nơi công cộng thì nhiều người dân còn không đeo khẩu trang cơ.
Vậy ông có suy nghĩ nhìn nhận như thế nào về vấn đề này ạ?
Có những lúc mà chúng ta bị một cái gọi là tôi muốn nói nguy cơ cao mà chúng ta không tránh khỏi được.
Cái thứ hai là mắc rồi nhưng mà nó lại là tái nhiễm.
Và kể cả cái việc mà chúng ta đã tiêm vaccine, nó vẫn cứ có thể là những người nhiễm.
Và khi nhiễm đấy thì nó.
Không phải ai cũng nhẹ như tôi nói.
Mà cũng có những cái người mà nó lại chuyển nặng và cũng gây tử vong.
Kể cả trẻ em nó gọi là chúng ta gọi là cái hội chứng MIS-C.
Thế rồi có những cái người bệnh nền, người già, rồi những người chưa tiêm vaccine.
Thế thì khi anh mắc thì anh lại cũng là cái nguồn lây.
Thế nên là nếu như chúng ta mà để lây lan quá nhiều trong một cái thời gian ngắn.
Trong một khoảng thời gian chắc chắn nó sẽ bị quá tải bệnh viện.
Và khi quá tải bệnh viện thì những cái bệnh.
Nhân mà cần can thiệp y tế thì không được can thiệp y tế kịp thời.
Và dẫn tới những cái số tử vong tăng lên.
Và vừa qua chúng ta chứng kiến rằng là có nhiều những cái trường hợp.
Mà cái giai đoạn đầu các bạn biết là không tiếp cận kịp với y tế.
Thế rồi những cái người mà nhiễm Covid 19 chưa có cái kinh nghiệm.
Chưa có cái hiểu biết về cái vấn đề mà tự điều trị, tự cách ly tại nhà.
Nên nó cũng đã dẫn tới những cái việc mà quá tải hệ thống y tế.
Nên cho rằng là với cái việc.
Mà chúng ta có thể mắc mà dẫn tới những cái hậu quả.
Và một cái hậu quả rằng là nhẹ cũng phải là nhiều lúc cũng phải nghỉ việc.
Và cũng mệt mỏi sau khi bị nhiễm.
Rồi nặng thì chúng ta lại phải vào viện, vân vân.
Thì tôi nghĩ rằng là chúng ta không nên có một cái tư tưởng chủ quan.
Covid 19 hiện nay vẫn chưa có quyết định của Bộ Y tế trở về nhóm B.
Và tổ chức y giới vẫn cứ cảnh báo rằng là chúng ta vẫn phải thực hiện tốt các cái biện pháp phòng bệnh.
Để làm sao ấy.
Càng hạn chế bị nhiễm, càng hạn chế bị lây lan ra cộng đồng càng nhiều thì càng tốt.
Thưa ông thì hiện nay Bộ Y tế cũng đang chuẩn bị các cái kế hoạch.
Để mà tiếp tục tiêm nhắc lại cho các trường hợp đủ điều kiện ở mũi 3 và mũi 4.
Là một chuyên gia về y tế dự phòng.
Thì ông có thể cho biết là cái vai trò của vaccine covid mười chín.
Thì nó sẽ hiệu quả ra sao trong cái việc mà tiêm nhắc lại để phòng bệnh ạ?
Người ta cho rằng là sau khi tiêm hai mũi vaccine.
Thì cái miễn dịch một thời gian.
Thì miễn dịch của.
Cơ thể của chúng ta cũng giảm đi.
Và người ta tiêm tiếp cái mũi bổ sung.
Hoặc là mũi nhắc lại mà chúng ta vẫn gọi là mũi ba.
Thì cái việc đáp ứng miễn dịch nó lại tăng lên.
Và cái việc bảo vệ chống cái sự lây nhiễm.
Và đặc biệt cái sự chuyển nặng và tử vong nó nhập viện nó giảm đi rất nhiều.
Và cái việc tiêm mũi ba người ta thấy rằng là.
Nó tốt hơn cả đối với những cái biến chủng Omicron.
Việc mà tiêm vaccine là vô cùng cần thiết.
Và Bộ Y tế hiện nay.
Cũng như là chính phủ đang khuyến cáo là chúng ta phải nhanh chóng.
Đẩy nhanh cái việc mà tiêm vaccine cho những người mà chưa được tiêm chủng.
Rồi những cái người mà trước kia là trì hoãn.
Thì cần phải tiêm cho đủ.
Và đặc biệt là tiêm cái mũi bổ sung cũng như là cái mũi nhắc lại.
Thế còn cái việc tiêm mũi 4.
Thì hiện nay chúng ta đang có thể là tiến tới tiêm những cái đối tượng có nguy cơ trước.
Đối tượng nguy cơ ví dụ như đối tượng bệnh viện.
Những người trong bệnh viện rồi.
Nhân viên y tế hoặc là những cái đối tượng mà người già, người bệnh nền, vân vân.
Thì chúng ta theo cái sự chỉ đạo của Bộ Y tế thì chúng ta làm sao chúng ta tiêm được vaccine đạt tỷ lệ cao.
Cũng trong thời gian gần đây.
Các quốc gia ở Tây Âu thì đang bùng phát mạnh mẽ dịch bệnh trở lại.
Các ca nhiễm nặng cũng như là ca mắc mới thì gia tăng liên tục.
Ông có cho rằng đó là bài học mà Việt Nam cần phải chủ động có những cái phương pháp mà ứng biến kịp thời?
Đặc biệt là vai trò của ngành y tế ạ.
Vâng, trước tiên ta phải phân tích là cái dịch nó bùng phát ở Tây Âu.
Là vào những cái đối tượng mà chưa tiêm vaccine.
Thế rồi vấn đề là tái nhiễm, người bị rồi vẫn bị tái nhiễm.
Và vấn đề ở đây nữa là các bạn biết là chủng Omicron nó lây lan rất nhanh.
Mà trong khi chúng ta lại nới lỏng.
Và thậm chí các cái việc mà hành vi cá nhân, một số dự phòng cá nhân này cũng chủ quan.
Ví dụ như không phải bắt đeo khẩu trang rồi.
Cho các cái hoạt động đông người rồi vân vân.
Thế thì dịch nó bùng phát lên.
Và chứng tỏ rằng.
Như vậy là dịch nó vẫn diễn biến rất phức tạp và vấn đề khó lường.
Và nên là chúng ta.
Chưa thể nói rằng là chúng ta thả lỏng và buông trôi.
Một cách nó hoàn toàn được.
Mà chúng ta vẫn phải thực hiện các cái biện pháp.
Để làm sao là chúng ta kiểm soát được dịch.
Mà tôi nói ở phần trên là.
Chấp nhận có ca nhiễm cộng đồng.
Chấp nhận có sự lây lan.
Vấn đề là không để quá tải hệ thống y tế.
Vấn đề là không để tử vong cao.
Cái đó là cái quan trọng.
Có thể thấy trong thời gian vừa qua.
Các cái ca nhiễm covid 19.
Đều có những cái diễn biến khác nhau.
Và ít nhiều thì cũng ảnh hưởng rất nhiều đến sức khỏe và công việc.
Vậy thì ông có khuyến cáo như thế nào tới người dân?
Trong cái việc mà.
Chủ động phòng chống dịch bệnh.
Để không chủ quan với dịch bệnh covid 19.
Từ đó thì.
Đảm bảo được sức khỏe cũng như là cuộc sống của gia đình và cộng đồng xã hội ạ.
Ai đã trải qua nhiễm người ta cũng thấy rằng là.
Cái triệu chứng nó mệt mỏi hơn cúm.
Chứ không phải rằng là nó cũng nhẹ nhàng.
Vấn đề rằng là.
Thế rồi những cái vấn đề này là nguồn lây cho người khác.
Ví dụ như trong một gia đình này.
Một cái người bị nhiễm thì.
Nếu như mà lây cho trẻ em thì trẻ em nó không được đến trường.
Nếu mà lây cho.
Bởi nhất là người già, người bệnh nền thì nguy cơ tử vong của những cái người.
Mà mắc bệnh, người mắc bệnh nền và người già thì tử vong lại cao hơn.
Thì đấy là rất nguy hiểm.
Cho rằng như vậy chúng ta không nên chủ quan.
Nới lỏng đồng bộ như thế nhưng phải dự phòng đồng bộ.
Dự phòng đồng bộ là trong mỗi một khâu nào đó.
Chúng ta phải.
Thực hiện cái dự phòng.
Ví dụ như khách sạn phòng bệnh như thế nào, nhập cảnh thì phòng nào, khu vui chơi giải trí.
Vui chơi giải trí thì phải phòng bệnh như thế nào.
Chứ không nếu mà.
Nó lây ra một cái.
Chuỗi nào đó thì nó đứt gãy.
Chuỗi sản xuất.
Và chúng ta.
Thực hiện tốt cái 5K này không những.
Chỉ phòng bệnh tốt cho SARS CoV 2 mà còn phòng bệnh cho cả các bệnh.
Hô hấp khác.
Một lần nữa thì cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Và hy vọng là với những thông tin mà ông vừa chia sẻ.
Thì ngành y tế cũng như là người dân.
Và các cơ quan chức năng liên quan.
Sẽ chủ động hơn trong việc phòng chống dịch bệnh COVID-19 ạ.